Thưa quý vị và các bạn, các chuyên gia y tế lo ngại là việc thiếu vaccine kéo dài.
Thì sẽ khiến cho các loại dịch bệnh truyền nhiễm có nguy cơ quay trở lại trong thời gian tới.
Đơn cử, Tổ chức Y tế Thế giới đã xếp nguy cơ bại liệt quay trở lại Việt Nam.
Từ mức thấp nhất lên mức trung bình cao.
Và hiện chính phủ đã có những chỉ đạo quyết liệt, yêu cầu Bộ Y tế sớm khắc phục tình trạng thiếu vaccine.
Tuy nhiên, trong lúc chờ đợi như thế này thì Bộ Y tế sẽ cần có những phương án và chính sách như thế nào để ngăn chặn dịch bệnh?
Đây cũng chính là chủ đề sẽ được chia sẻ trong vấn đề chính sách sáng ngày hôm nay.
Với khách mời là Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Thành phố Hồ Chí Minh là một trong những địa phương bị ảnh hưởng bởi việc gián đoạn cung ứng vaccine.
Trong chương trình tiêm chủng mở rộng do số lượng trẻ em trong độ tuổi tiêm chủng rất lớn.
Theo Sở Y tế tp hcm, việc thiếu vaccine trong chương trình tiêm chủng mở rộng.
Bắt đầu diễn ra từ tháng 5 năm 2022 và kéo dài cho đến nay.
Dù đã nhiều lần gửi văn bản kiến nghị Bộ Y tế.
Nhưng số lượng vaccine cung ứng không đủ đáp ứng nhu cầu tiêm chủng cho trẻ nhỏ trên địa bàn.
Các chuyên gia y tế đều khẳng định vaccine thuộc chương trình tiêm chủng mở rộng.
Đóng vai trò quan trọng trong bảo vệ sức khỏe trẻ em và kiểm soát dịch bệnh trong cộng đồng.
Để tạo được sự bảo vệ tốt nhất cho trẻ, vaccine cần phải được tiêm chủng đúng lịch và đúng liều.
Chính vì vậy, không thể kéo dài tình trạng thiếu vaccine. Đầu tiên xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân ạ. Vâng, thưa ông, những nguy hại gì có thể xảy ra nếu tình trạng thiếu vaccine tiếp tục?
Diễn và xảy ra trên diện rộng ạ? Ở đây chúng ta căn cứ vào cái lịch tiêm vaccine. Đây là những vaccine tiêm cho trẻ em thì khi người ta theo dõi nghiên cứu.
Khi mà cái miễn dịch từ mẹ sang con nó bắt đầu giảm.
Thì người tiêm cái vaccine vào cái thời điểm đó để củng cố cái miễn dịch cho trẻ em.
Trẻ em có thể phòng bệnh truyền nhiễm mà nó không mắc lại trong các quá trình nó lớn lên.
Thế thì ví dụ như là viêm gan B người ta tiêm ngay sau khi đẻ ở tại nhà hộ sinh.
Ví dụ như lao là tiêm cái tháng đầu tiên.
Bạch hầu, ho gà, uốn ván tiêm lúc 2 tháng tuổi, 3 tháng tuổi, 4 tháng tuổi, bại liệt cũng vậy.
Thế rồi vaccine sởi lại là vào lúc 9 tháng tuổi.
Bởi vì cái lúc 9 tháng tuổi miễn dịch của trẻ với sởi thì nó mới giảm.
Thế và bên cạnh đó người ta có những cái tiêm mũi nhắc lại là khi mà những cái mũi cơ bản.
Tôi nói vừa rồi, nó giảm miễn dịch thì người ta tiêm nhắc lại.
Và nói chung là nó có những cái lịch quy định.
Mà cái lịch quy định này là của cả thế giới cũng như của Việt Nam.
Thế còn tất nhiên rằng tiêm.
Mà không đúng lịch, nghĩa là bị tiêm muộn ấy, thì các cháu có thể bị nhiễm trước khi mà các cháu được tiêm.
Nếu như nó tiếp xúc với những cái nguồn bệnh.
Vâng, hiện nay trước tình trạng thiếu vaccine thì nhiều phụ huynh có ý định đổi loại vaccine để tiêm chủng đúng lịch cho con.
Tuy nhiên, nhiều phụ huynh băn khoăn không biết việc tiêm mũi vaccine loại khác so với mũi trước.
Có làm ảnh hưởng tới chất lượng phòng bệnh hay gây tác dụng phụ hay không?
Ông có chia sẻ gì về điều này ạ?
Cái việc mà tiêm vắc xin.
Thì tiêm vaccine ở bệnh nào thì chúng ta phòng được bệnh đó.
Kể cả ví dụ là vắc xin 5 trong 1 là bạch hầu, ho gà, uốn ván, viêm gan B và Hib.
Thì 5 trong 1 đó nó gọi là vaccine đa giá thì nó cũng phòng được 5 cái bệnh đó.
Thế thì ở đây câu chuyện đặt ra là chúng ta tiêm cái vaccine ở bằng các cái loại khác của hãng khác.
Thì những cái vaccine đó cũng đã được cấp giấy phép.
Nhưng nó cũng chỉ phòng được những cái bệnh mà có ở trong cái vaccine chúng ta tiêm mà thôi.
Thế thì đặt ra vậy.
Thì chúng ta phải đã tiêm cái vắc xin nào chúng ta có thể vẫn tiêm cái vắc xin đó.
Nhưng chúng ta muốn phòng cái bệnh mà cái vaccine đó, trong cái vaccine đó nó không có.
Thì chúng ta lại phải tiêm bổ sung những cái vaccine mà nó không có.
Tôi nói ví dụ như là những cái vaccine đơn giá thì nó rất là dễ.
Chúng ta tiêm vắc xin sởi không ở của chương trình tiêm chủng mở rộng.
Chúng ta có thể tiêm vắc xin sởi ở trong chương trình tiêm chủng nhiệm vụ.
Nhưng vaccine 5 trong 1 hoặc vaccine 6.
Trong một chẳng hạn thì nó có những cái thành phần khác nhau.
Ví dụ như Quinvaxem ở trong 5 trong 1 là bạch hầu, ho gà, uốn ván, là viêm gan B, là Hib.
Nhưng 5 trong 1 là Pentaxim ở trong vaccine dịch vụ là bạch hầu, ho gà, uốn ván, Hib và lại là bại liệt.
Thế thì ở đây câu chuyện là chúng ta phải xem rằng cái thành phần của vaccine đó là những loại gì để chúng ta tiêm.
Còn tất nhiên rằng tôi nghĩ rằng cứ tiêm loại vaccine nào thì bảo vệ.
Được đối với loại vaccine đó, bệnh đó.
Theo ông thì Bộ Y tế cần hướng dẫn biện pháp phòng chống dịch bệnh cho trẻ nhỏ trong trường hợp thiếu vaccine ở địa phương như thế nào ạ?
Chúng tôi nghĩ rằng là Bộ Y tế đã có nhiều các cái hướng dẫn.
Thí dụ như là hướng dẫn cho các cháu áp dụng các cái biện pháp phòng bệnh.
Ví dụ như là yêu cầu là những cái trẻ mắc bệnh trong nhà trường hoặc là trong.
Thì phải cách ly.
Thế rồi đề nghị là các cháu là thực hiện các cái biện pháp dự phòng cá nhân.
Ví dụ như là.
Vấn đề rửa tay, vấn đề đeo khẩu trang.
Nếu như mà cháu lớn đeo khẩu trang được.
Thế rồi vấn đề là tăng dinh dưỡng cho trẻ để phòng các bệnh.
Về phía các bậc phụ huynh thì sẽ cần làm gì để phòng bệnh cho con em mình nếu tình trạng thiếu vaccine chưa được cải thiện, thưa ông?
Chúng ta phải áp dụng các biện pháp phòng bệnh.
Ví dụ như là chúng ta phải là không cho con tiếp xúc với những cái nguồn lây.
Nguồn lây thì nói đúng mức là những trường hợp nghi ngờ.
Ví dụ như là biết là cháu nào bị nghi ngờ những cái bệnh hô hấp chẳng hạn, nghi ngờ những cái bệnh sởi chẳng hạn, không tiếp xúc.
Thì áp dụng các biện pháp dự phòng cá nhân.
Thế và chúng ta cũng có thể là đi tiêm các loại vắc xin khác.
Nếu như tôi vừa nói, nếu như chúng ta có điều kiện.
Đặc biệt hiện nay thì không những là chúng ta có cái hệ thống tiêm chủng theo nhà nước.
Mà chúng ta cũng có những cái hệ thống tiêm chủng theo dịch vụ.
Nhưng tôi vẫn nói rằng là tiêm chủng mở rộng là tiêm chủng được miễn phí.
Và tiêm chủng dịch vụ là tiêm chủng phải trả tiền.
Thế và như vậy thì chúng tôi nghĩ rằng là tùy theo điều kiện hoàn cảnh.
Chúng ta có những cái biện pháp.
Nhưng nói chung là chúng ta phải áp dụng các cái biện pháp phòng bệnh cho trẻ em khi tôi vừa nói.
một lần nữa xin cảm ơn ông với những chia sẻ hết sức cụ thể vừa rồi